Vậy là sau 10 năm chờ đợi, đội tuyển Việt Nam một lần nữa đã nâng cao chiếc cúp vô địch giải đấu AFF Suzuki Cup.
Chiến thắng của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo cũng là nguồn động lực tinh thần to lớn đối với nhiều người để vượt qua hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt khi đó là những bệnh nhân đang điều trị trong bệnh viện.
Dù 19 giờ 30 phút trận đấu mới bắt đầu, nhưng từ 19 giờ, nhiều bệnh nhân cùng với người nhà đã có mặt tại hội trường của Bệnh viện Việt Đức.
Để theo dõi trận đấu chung kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam với đội tuyển Malaysia.
Với những bệnh nhân không thể di chuyển đến hội trường, họ vẫn cổ vũ và thể hiện tình yêu của mình dành cho đội tuyển ngay trên giường bệnh.
Những gương mặt nhăn nhó vì đau, những bước di chuyển khó nhọc, nhưng mọi người đều hướng ánh mắt lên màn hình, không bỏ lỡ một pha bóng nào của trận đấu.
Tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên cũng là lúc mọi người vỡ òa trong niềm hạnh phúc.
Cả hội trường như muốn nổ tung bởi những tiếng hô vang Việt Nam vô địch.
Trong những phút giây ấy, mọi đau đớn, mọi lo lắng vì bệnh tật đã tan biến hết để nhường chỗ cho niềm vui chung của dân tộc.
Tuyệt vời, tuyệt vời. Không có từ nào để diễn tả được kỷ niệm hạnh phúc lớn lao như thế này. Việt Nam vô địch. Tôi.
Vô cùng sung sướng và cảm phục các cầu thủ. Các cầu thủ này đá rất hợp lý và như vậy là hỗ trợ cho nhau rất là tốt.
Đau chân nhưng mà nay Việt Nam mình đã vô địch thì chắc chắn là.
Mau khỏi bệnh. Cảm thấy trong người nó cũng khỏe khoắn lên, thoải mái, không còn có nghĩ gì đến bệnh tật nữa.
Vậy là sau 10 năm chờ đợi, một lần nữa đội tuyển Việt Nam lại được nâng cao chiếc cúp vô địch AFF Cup.
Hàng triệu, hàng triệu trái tim người hâm mộ đã vỡ òa trong niềm vui, niềm hạnh phúc.
Và tôi tin chắc rằng tất cả mọi người đều đồng ý với tôi rằng hơn cả một chiếc cúp vàng.
Điều mà tuyệt vời mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã mang lại đó là kéo người hâm mộ trở lại với bóng đá Việt Nam.
Đặc biệt đối.
Với những người bệnh nhân, bóng đá đã giúp họ có thêm những nụ cười, những niềm tin để tiếp tục đấu tranh với bệnh tật.
Đó mới thực sự là giá trị, là ý nghĩa nhân văn mà bóng đá nói riêng và thể thao nói chung đã mang lại.